Thưa quý vị, tình trạng ô nhiễm không khí tại thủ đô thì hiện đang trở thành chủ đề được nhiều cư dân mạng quan tâm chia sẻ trên mạng xã hội.
Điều này xuất phát khi mà thông tin từ dữ liệu ứng dụng IQAir ghi nhận vào ngày 29 tháng 11 đã xếp Hà Nội là thành phố ô nhiễm không khí đứng thứ hai trên thế giới.
Và nhiều trạm quan trắc cũng cho kết quả đo chất lượng không khí ở Hà Nội ở mức rất xấu hay là tại nhiều khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những ngày vừa qua cũng đã ghi nhận tình trạng chìm trong sương mù với chỉ số ô nhiễm không khí được cảnh báo ở mức nguy hại cho sức khỏe.
Vâng, rất nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự lo lắng, băn khoăn về chất lượng không khí hiện nay.
Do đó, những khuyến cáo cũng đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ với các biện pháp đề phòng nhằm hạn chế bụi xâm nhập cơ thể.
Vô cùng kinh khủng vì nạn ô nhiễm môi trường ở thủ đô.
Hà Nội ở mức báo động như vậy không phải ngày một ngày hai.
Cơ quan chức năng phải có biện pháp bảo vệ người dân, chứ không thể để tình trạng này tiếp tục như vậy được.
Tuổi thọ trung bình con người sẽ bị giảm 10 đến 15 năm nếu tình trạng như vậy vẫn cứ tiếp diễn.
Quá sợ tình trạng ô nhiễm hiện nay, rất nguy hiểm cho sức khỏe, đặc biệt là người già, trẻ em và những người bị bệnh nền về hô hấp.
Nhìn ra đường cứ như sương mù ảo ảnh, nhưng mà toàn là bụi mịn.
Bất an, lo lắng.
Đó là suy nghĩ chung của rất nhiều cư dân mạng hiện nay khi tình trạng ô nhiễm không khí ngày càng trầm trọng.
Theo số liệu của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, kết quả tại 7 trạm đo chỉ số chất lượng không khí AQI hiển thị ở mức xấu.
Số liệu của các tổ chức quốc tế cho thấy chất lượng không khí của Hà Nội ở mức đáng buồn hơn.
Theo ứng dụng Palm Air, chỉ số chất lượng không khí ghi nhận tại khu vực Cầu Giấy, Hà Nội lên tới 424, mức cảnh báo ô nhiễm cao nhất.
Hay tại quận Tây Hồ, chỉ số chất lượng không khí tiệm cận mức nguy hiểm khi ở mức 299. Cùng lúc, IQAir xếp Hà Nội là thành phố ô nhiễm không khí đứng thứ hai toàn cầu.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, số liệu từ AirVisual, tổ chức đo chất lượng không khí thế giới cho thấy chất lượng không khí ở mức xấu.
Khi chỉ số ghi nhận là 177, cảnh báo người dân hạn chế các hoạt động ngoài trời. Đặc biệt, chỉ số bụi mịn PM 2.5 theo AirVisual là 105 microgram.
Trên mét khối, cao gấp nhiều lần quy chuẩn về chất lượng không khí hàng năm của Tổ chức Y tế Thế giới là 5 microgram trên mét khối.
Nhiều nguyên nhân dẫn đến thực trạng đáng suy ngẫm này cũng đã được nhiều cư dân mạng thẳng thắn chỉ rõ.
Phát triển thiếu quy hoạch, cộng thêm việc tàn phá thiên nhiên, bây giờ thì gánh chịu hậu quả.
Đốt rơm rạ, rồi các công trình đào vỉa hè, đào lòng đường, thi nhau xả bụi, còn ô nhiễm nhiều nếu Hà Nội không quyết liệt hơn.
Nhà máy, xí nghiệp, cơ sở sản xuất thản nhiên hoạt động giữa lòng khu dân cư, bao vây thành phố, ô nhiễm nặng là hậu quả tất yếu.
Làm thế nào để bảo vệ sức khỏe khi không khí ô nhiễm nghiêm trọng? Đây là câu hỏi đang được nhiều cư dân mạng liên tục đặt ra.
Bên cạnh việc chia sẻ những thông tin hữu ích như người dân khi đi ra đường vào giờ cao điểm nên đeo khẩu trang hay sử dụng máy lọc không khí.
Máy tạo ẩm nhằm hỗ trợ tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Thì nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng về lâu dài, các cơ quan chức năng cần có những giải pháp phải thật sự quyết liệt.
Hiệu quả nhằm từng bước hạn chế sự gia tăng của ô nhiễm không khí như hiện nay.
Bởi chất lượng không khí đang có xu hướng diễn biến xấu, nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng.
Các biện pháp giảm thiểu ô nhiễm có thể áp dụng tức thời, đó là cấm các công trường hoạt động trong thời gian ô nhiễm vượt chuẩn, theo tôi là màu đỏ.
Giao chính quyền xử lý nghiêm việc đốt rơm rạ.
Quy định xe biển số chẵn lẻ ra đường, các nhà máy nhiệt điện giảm cơ số hoặc ngừng hoạt động.
Phun mưa nhân tạo, phát triển kinh tế là quan trọng nhưng không bỏ qua sức khỏe.
Giải pháp cải thiện không khí trong nội đô là huy động toàn thành phố trồng cây.
Nhiều hồ điều hòa để thoát nước lọc không khí, chống ô nhiễm do khói bụi.
Hạn chế đào lát vỉa hè đào đường, tiến tới cấm đào đường lát vỉa hè trừ chỗ cấp bách.
Chính quyền cần quan tâm vấn đề này hơn nữa.
Như cấm đốt rác thải, rơm rạ, quản lý chặt chẽ công tác xây dựng.
Yêu cầu che chắn, phạt nặng tình trạng chở vật liệu xây dựng rơi vãi ra đường.
Ô nhiễm môi trường, không khí là vấn đề cực kỳ nghiêm trọng, ảnh hưởng nặng nề, lâu dài đến sức khỏe.
Nếu không có trách nhiệm, giải pháp, biện pháp xử lý triệt để, các cơ quan quản lý nhà nước.
Đặc biệt phải chủ động quan tâm đúng mức đến vấn đề trên một cách nghiêm túc.
Theo các chuyên gia, Hà Nội và các tỉnh miền Bắc.
Đang trong mùa ô nhiễm không khí nghiêm trọng nhất năm.
Một số đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh thì tình trạng ô nhiễm không khí có thể kéo dài trong nhiều ngày tới.
Vì vậy, người dân nên thường xuyên theo dõi chất lượng không khí để có giải pháp bảo vệ sức khỏe kịp thời.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền.